Thực hiện quy định thông tuyến, tỷ lệ dân số tham gia bảo hiểm y tế gia tăng nhanh chóng, đạt 81,7% vào năm 2016.
Điều này cho thấy các quy định của luật bảo hiểm y tế thực sự đi vào cuộc sống và những giải pháp trong thực hiện mục tiêu bảo hiểm y tế toàn dân là khả thi.
Đây là khẳng định của Bộ trưởng Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến tại phiên họp toàn thể Ủy ban về các vấn đề xã hội của Quốc hội.
Theo Bộ trưởng Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến, số lượt khám chữa bệnh bảo hiểm y tế năm 2016 có 148 triệu lượt người.
Tần suất khám chữa bệnh trung bình là 1,89 lần một người một năm.
Tần suất khám chữa bệnh này phù hợp với nhu cầu chăm sóc sức khỏe, tiếp cận dịch vụ khám chữa bệnh của người dân.
Trung bình một người đi khám chữa bệnh hai lần trong một năm.
Còn theo Tổng Giám đốc Bảo hiểm xã hội Việt Nam Nguyễn Thị Minh.
Thông tuyến khám chữa bệnh bảo hiểm y tế là chủ trương chính sách đúng đắn của Đảng và Nhà nước.
Có tác động tích cực đối với cả người bệnh, các cơ sở y tế và tạo động lực góp phần thúc đẩy phát triển, hoàn thiện chính sách bảo hiểm y tế.
Tuy nhiên, vấn đề được các đại biểu đặt ra là trên thực tế.
Một số cơ sở khám chữa bệnh lợi dụng việc thông tuyến để làm những việc không đúng luật khám chữa bệnh.
Là nơi giải quyết chuyển tuyến không cần thiết, gây chi phí tốn kém cho quỹ bảo hiểm y tế, cho người bệnh, tăng chi phí đa tuyến cho bệnh viện tuyến huyện. Cả những cái vùng sâu, vùng khó khăn. Và về cái thứ hai là nâng cao chất lượng Là trong 100% nguyên nhân do tăng chi quỹ bảo hiểm y tế năm 2016 dự kiến thì 51% là do tăng giá dịch vụ y tế và tăng giá dịch và 20% là do tăng số người tham gia bảo hiểm y tế và 16% là do tác động của tăng giá thuốc, tăng chỉ định và chỉ có 13% là tăng do thông tuyến. Chưa kể rằng các đồng chí xác định xem có đổ vạ cho thông tuyến là 13% nó có đúng hay không. Tôi chưa bàn đến cái đó. Tất cả các báo cáo thì đều cho rằng là thông tuyến đã tạo điều kiện cho người dân rất thoải mái đến khám chữa bệnh. Đây là cái quyền của người dân, rất là tốt, người dân rất là khen. và các cơ sở khám chữa bệnh thì sẽ thực hiện quản lý. Giải trình ý kiến của đại biểu, Bộ trưởng Nguyễn Thị Kim Tiến cho rằng giải pháp đột phá là tăng cường cho y tế cơ sở, đổi mới về phương thức hoạt động, cơ chế tài chính, đầu tư cơ sở hạ tầng và đào tạo nguồn nhân lực. Theo nữa thì báo cáo đồng chí là khám bệnh thông tuyến tại đối với công tác khám chữa bệnh tại cơ sở tuyến xã tuyến huyện. Thứ hai, huyện, tỉnh hay trung ương để đảm bảo quyền lợi người tham gia. Thuốc tốt không nhiều, cho nên cái cách phân tuyến kỹ thuật và định mức của chúng ta làm giúp thì cái này cũng sẽ đột phá về tài chính. Thứ ba là đột phá nhân lực thì chúng tôi có một dự án ODA để đào tạo theo cái hướng y học gia đình và đào tạo quản trị quản lý cũng như là chăm sóc sức khỏe ban đầu các bệnh không lây nhiễm và người cao tuổi, và giám sát ngay từ đầu bằng cái quản lý hồ sơ sức khỏe cá nhân và đi theo dõi cái đó. Cái quyết tâm là phải tiếp tục thông tuyến và phải đẩy nhanh hơn thông tuyến. Chính phủ nhận thức rằng các thời hạn mà do Quốc hội quy định đấy là thời hạn chậm nhất. Còn sớm ngày nào thì tốt hơn ngày đó cho người dân. Thì chúng ta phải vì cái tinh thần như vậy, nghĩ rằng là người dân. Theo Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, Bộ Y tế phải ban hành được gói dịch vụ y tế thì mới dùng được tiền quỹ bảo hiểm y tế để chi trả. Phải vận dụng các chính sách để lo cho dân, phấn đấu nhanh nhất có thể để mọi người dân được kiểm tra sức khỏe thường xuyên. Nhất là cái thông tư 41 Bộ Y tế, Bộ Tài chính quy định.